Ngày 27 tháng 4 tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, trên 1.000 công nhân viên chức lao động trong toàn tỉnh đã tham dự lễ phát động tháng công nhân và hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2019 do Liên đoàn Lao động tỉnh tổ chức.
Tại lễ phát động, lãnh đạo Liên đoàn Lao động tỉnh Lâm Đồng kêu gọi toàn thể cán bộ, đoàn viên, người lao động trong tỉnh thực hiện tốt các hoạt động trong tháng công nhân năm 2000.
Trong đó các cấp công đoàn tích cực triển khai các hoạt động bảo đảm thiết thực, an toàn, hiệu quả, hướng về cơ sở, hướng về người lao động với phương châm ở đâu công nhân khó, ở đó có công đoàn.
Qua đó, góp phần xây dựng đội ngũ công nhân viên chức lao động trong tỉnh ngày càng vững mạnh.
Ngay sau phần lễ, đông đảo công nhân viên chức lao động đã tham gia phần hội với nhiều hoạt động sôi nổi như nhảy bao bố, đổ nước vào chai, kéo co, tư vấn pháp luật, thi lái xe an toàn.
Ngoài ra, Liên đoàn Lao động tỉnh Lâm Đồng còn tổ chức các gian hàng ẩm thực để bán, gây quỹ mái ấm công đoàn.